Thưa quý vị, chiều nay 21 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính dự hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Lạng Sơn.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 và xúc tiến đầu tư tỉnh Lạng Sơn năm 2024.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu bật vai trò ý nghĩa của công tác quy hoạch.
Các nội dung quan trọng cần đạt được trong công tác quy hoạch.
Đặc biệt lưu ý ba yếu tố quan trọng về tư tưởng chủ đạo và năm nhiệm vụ của công tác quy hoạch.
Thủ tướng nhấn mạnh ba nhiệm vụ trọng tâm quan trọng mà tỉnh Lạng Sơn phải tập trung thực hiện.
Gồm không ngừng củng cố, tăng cường xây dựng, vun đắp tình đoàn kết hữu nghị tốt đẹp.
Hợp tác chặt chẽ, bền vững lâu dài, vừa là đồng chí vừa là anh em giữa hai nước.
Nhân dân hai nước Việt Nam Trung Quốc, giữ vững độc lập chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ.
Bằng các biện pháp hòa bình hữu nghị theo thỏa thuận cấp cao giữa hai đảng hai nước.
Nhất là tuyên bố chung về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc gắn với tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh khu vực biên giới.
Phát huy vai trò kết nối giao thông, kết nối kinh tế giữa Lạng Sơn với các tỉnh thành phố trong vùng.
Giữa Lạng Sơn với cả nước và giữa Việt Nam ASEAN với Trung Quốc.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu phát huy sứ mệnh trên tinh thần ba cùng là cùng lắng nghe, thấu hiểu, cùng chia sẻ tầm nhìn và hành động, cùng làm, cùng thắng, cùng hưởng.
Và cùng phát triển, xây dựng chiến lược kinh doanh lâu dài bền vững, thực hiện đúng cam kết đầu tư.
Thỏa thuận hợp tác theo đúng định hướng ưu tiên theo quy hoạch tỉnh.
Tại hội nghị, tỉnh đã trao quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận.
Ký biên bản ghi nhớ đăng ký đầu tư tổng số 24 dự án với tổng vốn đầu tư trên 40 tỷ đồng.
Đặc biệt dịp này, tỉnh Lạng Sơn cùng các doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Chung tay ủng hộ 1.800 căn nhà trị giá khoảng 73 tỷ đồng, xóa nhà tạm, nhà dột nát cho hộ gia đình nghèo, cận nghèo.
Cùng cả nước phấn đấu đến năm 2025 hướng tới xóa nhà dột nát cho.
100% hộ nghèo. Trong chương trình công tác tại Lạng Sơn, sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã phát lệnh khởi công dự án.
Tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng, thăm cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Đồng thời khảo sát một số dự án phát triển kinh tế xã hội tỉnh Lạng Sơn.
Ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao sự nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng.
Cùng các bộ ngành địa phương, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng việc khởi công dự án chỉ là bước khởi đầu.
Quá trình triển khai thực hiện cho đến khi hoàn thành đưa vào sử dụng còn rất nhiều việc phải làm, nhiệm vụ còn rất nặng nề.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đơn vị tổ chức thi công 3 k 4 kíp, xuyên ngày nghỉ, xuyên Tết, vượt nắng thắng mưa.
Ăn tranh thủ ngủ khẩn trương, chỉ bàn làm không bàn lùi, tin tưởng nhân dân tiếp tục ủng hộ dự án, hỗ trợ các nhà quản lý.
Nhà đầu tư, đơn vị thi công thực hiện dự án đạt mục tiêu đề ra, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hiện thực hóa mục tiêu chiến lược đến năm 2030 là nước đang phát triển có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Đến năm 2045 trở thành nước phát triển thu nhập cao.
Tại sự kiện, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã biểu dương tỉnh Lạng Sơn, các tổ chức cá nhân đã tích cực hưởng ứng phong trào thi đua.
Chung tay xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước. Mong muốn các tổ chức cá nhân tiếp tục hưởng ứng phong trào có tính toàn dân toàn diện này.
Để đến năm 2025, cả nước không còn hộ dân nào phải ở nhà rột nát tạm bợ.
Kiểm tra và động viên các lực lượng đang làm nhiệm vụ tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh tầm quan trọng của cửa khẩu trong kết nối tình hữu nghị.
Kinh tế giữa Việt Nam và Trung Quốc, giữa Trung Quốc và ASEAN, cũng như giữa hai tỉnh Lạng Sơn và Quảng Tây.
Thủ tướng lưu ý việc giữ vững, tăng cường đoàn kết trong các cơ quan và với nhân dân.
Xây dựng cửa khẩu thông minh, đào tạo nhân lực chất lượng cao, phân cấp, phân quyền, giảm thủ tục.
Tạo thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp, bảo đảm an ninh trật tự, đẩy mạnh phòng chống tội phạm buôn lậu ma túy tại khu vực cửa khẩu.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng Phạm Minh Chính kiểm tra thi công dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 4B.
Đoạn km 18 đến km 80 qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của dự án nâng cấp quốc lộ 4B trong việc kết nối giao thông.
Kết nối kinh tế giữa Việt Nam và Trung Quốc, giữa Lạng Sơn, Cao Bằng, Quảng Ninh.
Kết nối vùng, kết nối giữa 6 cửa khẩu quốc tế với các cảng biển.
Thủ tướng chỉ đạo cần kiểm soát tiến độ, nâng cao chất lượng dự án, bảo đảm kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn và vệ sinh môi trường.
Nhấn mạnh việc làm tốt công tác giải phóng mặt bằng là khâu quan trọng mấu chốt trong triển khai dự án.
Phòng chống tiêu cực tham nhũng, tránh hiện tượng thông thầu bán thầu, kéo dài dự án, gây đội vốn lãng phí.
Tiếp đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đến thăm khu đô thị Mailand Hoàng Đồng, Lạng Sơn.
Tại đây, Thủ tướng cũng tới thăm trường mầm non song ngữ quốc tế Victoria Myland Hoàng Đồng.
Giai đoạn 1 của hệ thống Victoria School, trường liên cấp song ngữ chuẩn quốc tế Cambridge.
Theo mô hình trường học hạnh phúc với sự đồng hành của UNESCO.
Thủ tướng đề nghị trường lấy các cháu làm trung tâm, nhà trường làm nền tảng, giáo viên làm động lực.
Góp phần thúc đẩy xã hội hóa giáo dục.
Nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài.
Thủ tướng đã đi tham quan triển lãm công nghiệp xanh quốc tế Lạng Sơn hai nghìn mười chín.
Đây là sự kiện giao thương quốc tế về mảng công nghiệp xanh, năng lượng sạch lần đầu tiên được tổ chức tại Lạng Sơn.
Do Sở Công Thương tỉnh cùng liên danh Công ty Cổ phần Quốc tế Lạng Sơn phối hợp tổ chức.
Với sự tham gia của hơn 188 doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Triển lãm trưng bày giới thiệu các sản phẩm thiết bị công nghệ thuộc lĩnh vực sản xuất điện.
Điện tử và điện năng lượng xanh, điện mặt trời, điện gió, ô tô có tải trọng lớn, thiết bị gia dụng.
Thiết bị chiếu sáng, đồ dùng gia đình thông minh, sản phẩm nông sản địa phương và các tỉnh lân cận.
Các sản phẩm góp phần hiện thực hóa sự phát triển xã hội xanh ít carbon mà Việt Nam đang thực hiện.
Thưa quý vị, trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội, Quốc hội và Chính phủ luôn dành sự ưu tiên hàng đầu.
Cho phát triển hệ thống hạ tầng giao thông kết nối.
Coi đây là động lực mạnh mẽ cho sự phát triển kinh tế xã hội của mỗi địa phương.
Bằng nhiều phương thức huy động nguồn lực khác nhau, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Những con đường nơi vùng sâu vùng xa, miền biên giới đã và đang tiếp tục được mở.
Mang theo niềm hy vọng vào sự phát triển.
Và niềm vui này cũng đang đến với đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn.
Khi dự án kết nối tuyến dạo cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng đã được khởi công trong ngày hôm nay.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hôm nay, cô giáo Vi Hồng Nhung cùng các học trò đã có mặt từ rất sớm để đón chào một sự kiện đặc biệt trên quê hương Lạng Sơn của mình.
Một con đường mới sẽ được khởi công xây dựng từ ngày hôm nay, đó là tuyến cao tốc Hữu Nghị Chi Lăng.
Trong những bộ trang phục của đồng bào Tày Nùng ở vùng cao Lạng Sơn.
Niềm vui đã hiện rõ trên từng khuôn mặt và ánh mắt của cô trò và bà con nơi đây.
Khi mà nghe tin được cái con đường mà được mở thì là.
Tất cả mọi người thực sự là rất là phấn khởi và rất là ủng hộ cái con đường này.
Với cái mong muốn của các thầy cô giáo, các bạn học sinh cũng như là bà con nhân dân ở đây.
Là mong muốn là cái con đường này làm sao mà được nhanh chóng hoàn thành.
Để thuận tiện cho cái việc đi lại của bà con nông dân cũng như là các cháu học sinh đi học.
Nhất là trong những mùa bão lũ.
Dự án cao tốc Hữu Nghị Chi Lăng với chiều dài 60 km được đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
nối lên tỉnh Cao Bằng, góp phần đồng bộ hệ thống hạ tầng giao thông.
Kết nối các cửa khẩu lớn của phía Bắc đến các trung tâm kinh tế lớn trên cả nước.
Góp phần tăng cường thông thương quốc tế, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vì vậy, bên cạnh công tác giải phóng mặt bằng đã và đang được địa phương này tích cực triển khai.
Thì nhà đầu tư dự án cũng đã sẵn sàng về nguồn tài chính, thiết bị, nhân lực.
Cùng mô hình quản trị nhân sự và ứng dụng công nghệ mới để thực hiện công trình.
Trên tiến độ giải phóng bằng địa phương, chúng tôi dự kiến là trong quý 3.
Chúng tôi sẽ mở thi công các mũi đại trà cho toàn bộ dự án.
Và chúng ta kỳ vọng là sẽ hoàn thiện cái việc thông tuyến vào năm 2025.
Và kết thúc toàn bộ dự án vào năm 2026 theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là cơ quan có thẩm quyền là tỉnh Lạng Sơn.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Thủ tướng Chính phủ, sự vào cuộc tích cực của địa phương là tỉnh Lạng Sơn.
Và kinh nghiệm thực hiện thành công dự án cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn của nhà đầu tư.
Các đơn vị đang nỗ lực thực hiện dự án cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng.
Hoàn thành đảm bảo chất lượng và tiến độ, đáp ứng kỳ vọng của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và mong mỏi của người dân, đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn.
Giờ 15 hôm nay, hầm đường sắt Bãi Gió qua đèo Cả.
Thuộc xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã hoàn thành thông hầm.
Sau 10 ngày liên tiếp xảy ra sự cố sạt lở.
Với nỗ lực của hàng trăm công nhân, người lao động ngành đường sắt cùng các đơn vị thi công.
Đến thời điểm này, tất cả các đoàn tàu sẽ có thể thông qua hầm Bãi Gió.
Tiến độ thông hầm đã về đích trước một ngày so với kế hoạch.
Ngay sau khi thông hầm, chuyến tàu hàng đầu tiên mang số hiệu HH84.
Kéo 18 toa tàu đã thông qua hầm Bãi Gió an toàn.
Hồ chứa nước ngọt tại xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Có giá trị đầu tư hơn 248 tỷ đồng, cung cấp nước cho hơn 11 hộ dân.
Để sản xuất và sinh hoạt.
Đến nay thì khối lượng hoàn thành công trình đạt trên 82%.
Còn lại 18% sẽ hoàn thiện trong tháng 5 tới đây.
Công trình hồ chứa nước ngọt ở Cà Mau được khởi công.
Vào đầu năm 2022 do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau làm chủ đầu tư.
Công trình có diện tích 102 hecta, dung tích 3,85 triệu mét khối nước.
Ban đầu dự án dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2022 nhưng bị chậm tiến độ.
Giá trị hợp đồng sau nhiều lần điều chỉnh là 248 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn vay ODA của Ngân hàng Thế giới.
Thuộc dự án chống chịu khí hậu tổng hợp và sinh kế bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Hồ chứa nước ngọt ở Cà Mau, mục tiêu.
Chính là cung cấp nước sinh hoạt, nước phục vụ sản xuất vào mùa khô.
Và phòng cháy chữa cháy rừng tràm vùng U Minh Hạ.
Trong tương lai, nếu được tiếp nguồn nước ngọt từ sông Hậu về.
Thì hồ có khả năng trữ nước phục vụ thêm cho người dân khu vực quyện Trần Văn Thời.
Và Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Theo kế hoạch đề ra thì đến hết năm 2000.
Ngành đường sắt sẽ xóa bỏ toàn bộ lối đi tự mở băng ngang qua đường sắt.
Tuy nhiên thì đây là một vấn đề hết sức khó khăn và phức tạp.
Vẫn còn nhiều lối đi tự mở nguy hiểm chưa thể xóa bỏ dứt điểm.
Nhiều địa phương chưa ưu tiên bố trí nguồn vốn ngân sách địa phương.
Để thực hiện xây dựng hàng rào.
Đường gom xóa bỏ lối đi tự mở theo yêu cầu của quyết định số 358 của Thủ tướng Chính phủ.
Sau đây là ghi nhận trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương có 3 tuyến đường sắt chạy qua với tổng chiều dài gần 73 km.
Trong đó tuyến đường sắt Gia Lâm Hải Phòng là tuyến dài nhất với 45,3 km.
Và cũng là tuyến có tình hình trật tự an toàn giao thông đường sắt phức tạp nhất.
Đặc biệt là qua huyện Kim Thành.
Hiện trên tuyến này có 35 đường ngang và 166 lối đi tự mở.
Để xóa lối đi tự mở, tỉnh Hải Dương đã có dự án xây dựng khoảng 4,2 km đường gom qua đây.
Khi dự án hoàn thành sẽ xóa bỏ được 84 lối đi tự mở.
Đã quan tâm, đang đầu tư là 150 tỷ để xây dựng 4,81 km do đường gom ven đường sắt do Ban Quản lý dự án tỉnh làm chủ đầu tư. Và hiện nay thì đối với dự án này thì công tác giải phóng mặt bằng đã hoàn thiện xong.
Và hiện nay chủ đầu tư đang tổ chức triển khai thi công và đang thực hiện các bước tiếp theo.
Đề nghị với Cục Đường sắt Việt Nam cũng như là Tổng công ty Đường sắt.
Thì những cái vị trí nào mà không hướng dân cư thì đường gom là nằm ngoài hành lang cái an toàn đường sắt.
Còn những cái vị trí mà dân cư tập trung thì trước mắt là chúng ta cũng phải để cho cái đường gom.
Làm trong một cái phần nào đấy.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, tính đến hết năm 2023.
Trên toàn mạng lưới đường sắt vẫn tồn tại hơn 3.500 vị trí lối đi tự mở.
Chiếm tỷ lệ 69,9% tổng số giao cắt đường sắt đường bộ.
Con số này đã giảm thiểu sau nhiều nỗ lực xóa bỏ lối đi tự mở của các cấp, địa phương và doanh nghiệp.
Đặc biệt là triển khai thực hiện đề án đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt.
và xử lý dứt điểm lối đi tự mở qua đường sắt theo quyết định số 358 của Thủ tướng Chính phủ. Sáng nay, Ủy ban Nhân dân xã Xuân Liên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh long trọng tổ chức lễ đón bằng công nhận lễ hội cầu ngư làng Cam Lâm là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia. Lễ hội cầu ngư làng Cam Lâm diễn ra vào dịp rằm tháng Giêng hàng năm. Đây là lễ hội có truyền thống từ lâu đời, là nét văn hóa tín ngưỡng của ngư dân xã Xuân Liên và các xã quanh vùng theo nghề đi biển đánh bắt hải sản. Ngoài ý nghĩa cầu mong cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.